Buổi sáng Quốc hội sẽ nghe tờ trình dự thảo nghị quyết cũng như báo cáo thẩm tra nghị quyết về cơ chế phát triển thành phố Hồ Chí Minh.
Sau đó, các đại biểu sẽ thảo luận tại hội trường về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật cơ quan đại diện nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam tại nước ngoài.
Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Ngoại giao Phạm Bình Minh giải trình và làm rõ vấn đề đại biểu nêu.
Buổi chiều, Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải và Chủ nhiệm Ủy ban Kinh tế sẽ trình bày tờ trình và báo cáo thẩm tra.
Trương xây dựng một số đoạn đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2017-2020. Tiếp theo đó, các đại biểu thảo luận tại hội trường về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật quản lý nợ công sửa đổi.
Cơ quan trình và cơ quan chủ trì thẩm tra phối hợp và làm rõ một số vấn đề đại biểu Quốc hội quan tâm.
Việt Nam là khách mời danh dự tại Hội chợ du lịch và ẩm thực quốc tế lần thứ 80.
Đang diễn ra tại công viên triển lãm và hội nghị thành phố Dijon của Pháp.
Hội chợ sẽ diễn ra từ ngày 1 đến ngày 12 tháng 11.
Đã nhấn mạnh ý nghĩa của việc Việt Nam tham gia hội chợ, giới thiệu với người dân Pháp về ẩm thực, văn hóa đất nước và con người Việt Nam.
Phát biểu tại lễ khai mạc, Đại sứ Nguyễn Ngọc Sơn cho biết ông rất vinh dự được tham gia hội chợ.
Đặc biệt cảm ơn thành phố Dijon đã rất ưu ái, tạo điều kiện để Việt Nam quảng bá hình ảnh đất nước, văn hóa, ẩm thực của Việt Nam.
Một lần nữa thể hiện sự năng động và sự sống động của mối quan hệ lịch sử giữa hai nước chúng ta.
phát biểu tại lễ khai mạc đi trồng cho biết ông rất vinh dự được tham gia hội trợ giới thiệu với người dân pháp về ẩm thực văn hóa đất nước và con người việt nam
phát biểu tại lễ khai mạc đi trồng cho biết ông rất vinh dự được tham gia hội trợ giới thiệu với người dân pháp về ẩm thực văn hóa ẩm thực của việt nam